Thưa quý vị, mạng xã hội đang có một ảnh hưởng mạnh mẽ đến đời sống của mỗi chúng ta.
Và trong giới những người nổi tiếng hoặc có chút tiếng tăm thì mức độ ảnh hưởng của mạng xã hội còn lớn hơn rất nhiều.
Và những điều tích cực từ những người nổi tiếng, những nghệ sĩ có thể tạo nên những lan tỏa kỳ diệu trong cộng đồng.
Thế nhưng ngược lại, những chuyện tiêu cực sẽ gây ra sự thất vọng lớn trong công chúng.
Hiện tượng những người nổi tiếng lăng mạ, hạ nhục và bóc phốt trên mạng xã hội không còn là chuyện hiếm trong thời gian gần đây.
Nó là một biểu hiện xấu xí của văn hóa ứng xử.
Mỉa mai, đá xéo, ám chỉ, bóc phốt, cho đến những lời lẽ miệt thị, hạ nhục nhau.
Là những gì mà không ít những người nổi tiếng đang dành cho nhau trên mạng xã hội.
Những đấu tố qua lại, phơi bày đời tư cá nhân của nhau lên mạng xã hội càng thu hút đông đảo công chúng.
Nhất là giới trẻ theo dõi, hùa theo, không có hồi kết.
Nghĩ mạng xã hội chỉ là ảo.
Là nơi tự do nên nhiều người nổi tiếng hành xử theo kiểu vô pháp.
Nhưng hệ quả là thật.
Bản thân những người nghệ sĩ như thế, người nổi tiếng như thế, khi mà họ có hành động như vậy.
Thì họ sẽ làm ảnh hưởng trực tiếp đến hình ảnh của họ.
Và như tôi là một khán giả thì tôi cũng sẽ không theo dõi hay là follow họ trên các nền tảng mạng xã hội nữa.
Tôi thấy việc mà các nghệ sĩ đấu tố nhau và hạ nhục nhau trên mạng xã hội.
Là một việc gây ảnh hưởng rất lớn đến giới trẻ ngày nay.
Khi mà họ có những cái ngôn từ.
Không chuẩn mực như vậy.
Bởi vì họ có một sự ảnh hưởng rất lớn.
Và giới trẻ có thể học theo những cái việc đó.
Thưa quý vị và các bạn.
Xây dựng một hình ảnh đẹp có văn minh, văn hóa và tài năng.
Ở trong lòng công chúng là điều mà hầu hết những người nổi tiếng hướng tới.
Và tất nhiên những cách ứng xử thiếu văn minh, thiếu văn hóa.
Sẽ gây ra những hệ lụy nhất định.
Và ngay bây giờ thì chúng ta hãy cùng gặp gỡ với Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Chuyên gia văn hóa.
Để cùng trao đổi sâu hơn về vấn đề này.
Xin được cảm ơn Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Ngọc Trung.
Đã dành thời gian cho chương trình Vấn đề và Chính sách.
Vâng thưa ông, thời gian gần đây thì xảy ra khá nhiều vụ ồn ào.
Liên quan tới những phát ngôn thiếu chuẩn mực.
Rồi những cách hành xử thiếu văn minh của một số người nổi tiếng ở trên mạng xã hội.
Ông đánh giá sao về những vụ việc này ạ?
Tôi thấy rằng là trong thời gian gần đây.
Thì cái trên mạng xã hội có rất nhiều những cái gọi là nhân vật nổi tiếng.
Có thể là ca sĩ, nghệ sĩ hoặc là nhà khoa học.
Hoặc là hoa hậu, á hậu, người mẫu, vân vân.
Tham gia vào cái mạng xã hội.
Nhưng mà có lẽ là do chưa nắm đầy đủ thông tin.
Hoặc cũng có thể lẽ là do cái tiếp cận theo góc độ cá nhân quá nhiều.
Hoặc là tự đề cao cái bản thân mình quá mức.
Cho nên là thường là có những cái phát ngôn nó lệch chuẩn.
Nó gây ra những cái gọi là hiểu nhầm và tranh luận.
Rất là gay gắt trên mạng xã hội.
Thì điều đó nó ảnh hưởng không tốt đến cái cuộc sống của người dân.
Nói chung và ảnh hưởng không tốt đến cá nhân.
Những cái người mà tham gia vào mạng xã hội đó.
Kể cả những người không nổi tiếng và đặc biệt là những người nổi tiếng.
Thì điều đó là điều rất đáng tiếc.
Và chúng ta cũng thấy rằng là nó là mặt trái.
Của cái truyền thông trên mạng xã hội hiện nay.
Vâng, có những ý kiến cho rằng là những cái phát ngôn thiếu chuẩn mực.
Rồi gây sốc của những người nổi tiếng ở trên mạng xã hội.
Thì đôi khi là do vạ miệng nhưng.
Đôi khi là cố tình là thỏa mãn cái tôi của mình.
Ông đánh giá sao về điều này ạ?
Vâng, tôi cho rằng ý kiến đó cũng đúng nhưng mà chỉ đúng một phần thôi.
Bởi vì là chúng ta biết rằng là cũng có những người nổi tiếng ấy.
Họ rất có thể nổi tiếng về cái mặt chuyên môn của họ.
Với họ là diễn viên, là ca sĩ, là người mẫu, là nhà khoa học.
Một chuyên ngành nào đó.
Nhưng khi họ đàm những cái chuyện trên mạng xã hội ấy,
Thì có thể lĩnh vực ấy không phải là chuyên môn sâu của họ.
Cho nên họ cũng dễ mắc những cái sai lầm.
Sai lầm có thể là.
À.
Họ không hiểu về cái nội dung đó.
Hoặc là cũng sai lầm có thể là họ không hiểu được.
Cái câu chuyện nó diễn ra.
Qua rất nhiều những cái giai đoạn khác nhau rồi.
Mà mình chỉ mới tiếp cận.
Và họ đã dẫn đến những cái gọi là.
Phát ngôn nó gọi là không đúng với nội dung.
Rồi thì không đúng với lại.
Phong cách hoặc là còn xúc phạm.
Với người khác nữa.
Thế còn cũng có một lượng người nào đó là họ cố tình như vậy.
Vì sao thì có lẽ có nhiều nguyên nhân lắm.
Thứ nhất là bây giờ cũng có những người.
Họ cố tình như thế để họ trở thành nổi tiếng hơn.
Và chính cái nổi tiếng.
Nổi tiếng hơn đó thì nó lại chuyển sang.
Thành tai tiếng.
Chứ không phải là nổi tiếng nữa.
Nhưng mà họ sẽ được là câu view, câu like.
Rồi rất nhiều người comment vào đó, rồi share vào đó.
Rồi bình luận vào đó nữa.
Thì rất có thể là.
Họ lại lựa chọn cái con đường chông gai đó.
Vào con đường gọi là không tốt đẹp đó.
Để họ trở thành nổi tiếng hơn.
Thì điều đó tôi cho rằng là.
Cũng có. Thậm chí có những người cố tình đấy.
Không những cố tình một lần.
Còn lặp đi lặp lại.
Vậy thì theo ông, cách hành xử.
Bóc phốt rồi hạ nhục nhau.
Của những người nổi tiếng ở trên mạng xã hội.
Thì sẽ ảnh hưởng như thế nào?
Tới công chúng của họ, đặc biệt là giới trẻ.
Cá nhân nào đó mà vi phạm.
Vào đạo đức, vào luật pháp.
Vào thuần phong mỹ tục mà có những lời nói.
Có những thái độ ứng xử không đúng.
Với lại cái chuẩn mực.
Thì rõ ràng là nó sẽ gọi là.
Có tác động đến xã hội.
Thì nó có hai mặt. Một là những người.
Mà có thể rằng là.
Ủng hộ có một cái phần trăm nào đó.
Ủng hộ với lại những cái cách tiếp cận như vậy.
Với thái độ, với lời nói mà lệch chuẩn như vậy.
Thì số lượng này ít.
Đúng không ạ? Nhưng mà đại đa số là trên cộng đồng mạng.
Người ta cũng có rất nhiều cái người.
Có lập trường quan điểm, có hiểu biết.
Và người ta cũng gọi là góp ý.
Hoặc chia sẻ hoặc là phê phán.
Thế nhưng mà thực ra là với những người.
Có trình độ và có bản lĩnh thì đứng trước.
Những cái thông tin lệch chuẩn thế.
Thì người ta vẫn có thể là nhận.
Thức được đúng và sai. Nhưng với.
Các bạn trẻ bây giờ đang quá trình hình thành.
Nhân khách, đúng không ạ? Khi mà họ đã.
Suy tôn một ca sĩ nào đó hoặc là.
Thần tượng một nghệ sĩ nào đó.
Hay là thần tượng một nhà khoa học nào đó.
Thì có lẽ là họ đôi lúc.
Là họ không được tỉnh táo.
Và những lời nói của các cái người.
Mà thần tượng của họ dù đúng dù sai.
Dù chuẩn hay không chuẩn.
Thì đều được một số cái bạn trẻ.
Đó rất là suy tôn.
Và thậm chí còn học theo, làm theo nữa.
Và nó sẽ lan tỏa những cái lệch chuẩn.
Đó ra nữa thì xã hội nó sẽ.
Trở nên là có rất nhiều điều.
Mà chúng ta thấy đáng tiếc.
Vâng thưa ông, có thể nói rằng những người nổi tiếng.
Hay là những nghệ sĩ là.
Những cái danh xưng rất là cao quý.
Để tôn vinh những cái đóng góp của họ.
Và đặc biệt là đề cao vai trò của họ trong xã hội.
Tuy nhiên thì những cái cách hành xử.
Thiếu văn minh, thiếu chuẩn mực.
Thì đang đòi hỏi chúng ta cần phải có.
Những cái thước đo như thế nào về chuẩn mực?
Văn hóa đối với những người nổi tiếng ạ?
Vâng, chúng ta thấy điều đó rất cần.
Ví dụ như là trong giới nghệ sĩ.
Vừa rồi thì.
Bên Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đã đưa ra.
Một cái gọi là.
Chuẩn mực ứng xử của các nghệ sĩ ở trên.
Trong đời sống cũng trên mạng.
Xã hội, đúng không ạ? Nhưng mà đấy là.
Chỉ mới dành cho nghệ sĩ thôi, còn người nổi tiếng.
Nói chung thì có lẽ tôi cho rằng đấy cũng là.
Một cái căn cứ để mà.
Học tập và làm theo, đúng không ạ?
Đấy nó có 11 gọi là.
Điều trong cái tập.
Nó có 11 cái điều tất cả.
Thì tôi cho rằng là những người mà.
Mà nổi tiếng trong xã hội thì nó.
Tôi nghĩ rằng nó có hai loại chính.
Một là những người nổi tiếng thực sự.
Bằng đạo đức và tài năng.
Nhưng một loại nổi tiếng thứ hai mà có thể.
Nổi tiếng cho vào ngoặc kép ấy.
Là họ cố tạo ra và được.
Cộng đồng mạng người ta biết đến nhiều.
Và cái sự nổi tiếng đó.
Nó rất là mong manh và nó dễ.
Trở thành tai tiếng và nó sẽ đi qua.
Giới hạn một chút thôi thì cái sự nổi tiếng.
Đó nó sẽ gọi là bị mất và.
Có thể còn là vi phạm pháp luật nữa.
Thế và muốn cho cái gọi là.
Cái văn hóa ứng xử.
Trên mạng xã hội.
Nó đi vào chuẩn mực thì thực ra là Bộ Thông tin.
Truyền thông, rồi Bộ Văn hóa.
Cũng đã có những cái gọi là quy định.
Rồi đó, hay là ví dụ.
Như là trong những cái bộ luật của chúng ta.
Luật về công dân chẳng hạn, luật về công chức.
Viên chức chẳng hạn cũng có những cái quy định.
Về đạo đức tư cách rồi thì trách nhiệm.
Xã hội rồi. Thế nhưng mà rõ ràng là.
Chúng ta thấy rằng là.
Trên mạng xã hội thì.
Mình tiếp tục có lẽ là cần phải bổ sung.
Hơn nữa về cả.
Mặt đầu tư về mặt trang thiết bị.
Quản lý cái đó. Rồi thì những cái bộ.
Luật của chúng ta hay văn bản.
Dưới luật của chúng ta cũng cần phải cụ thể hóa.
Những điều đó ra nữa. Và điểm thứ.
Ba nữa là chúng ta cũng cần phải có những.
Nguồn nhân lực theo dõi, bảo đảm.
Là mình có thể là tôn vinh.
Những cái gọi là đúng đắn, những cái tốt đẹp.
Với những người nổi tiếng mà.
Có ích cho xã hội.
Có thể là nhắc nhở.
Hoặc là xử lý những trường hợp.
Mà những người nổi tiếng đã vi phạm.
Vào đạo đức, vi phạm vào luật pháp.
Hoặc là vi phạm vào.
Những cái điều mà đã quy định.
Ngay cả những nước văn minh bây giờ.
Họ cũng phải liên tục đầu tư.
Những trang thiết bị hiện đại để họ làm chủ.
Cái không gian mạng có thì họ mới có thể.
Gọi là làm chủ được cái tình hình.
Và họ mới gọi là xây dựng.
Được cái hình ảnh cũng như là cái nội dung.
Văn hóa ứng xử trên mạng một cách gọi là.
Theo đúng cái thuần phong mỹ tục.
Cũng như theo đúng cái chuẩn mực đạo đức.
Vâng, xin được cảm ơn ông với những chia sẻ vừa rồi.
Và kính thưa quý vị.
Mạng xã hội thì không phải là tòa án.
Và mỗi chúng ta thì cũng không phải là thẩm phán.
Để có thể phân xử hay là.
Kết án bất kỳ ai. Chính vì vậy.
Mà chúng ta hãy sử dụng mạng xã hội.
Một cách có văn minh, phù hợp với.
Luật pháp và thuần phong mỹ tục.
Đấu tranh với cái xấu là trách nhiệm.
Của mỗi công dân và xã hội. Thế nhưng.
Nhất định không phải là săm soi.
Tìm cái xấu của người khác để tung hê lên mạng.
Vâng ạ, và tất nhiên anh Kiên biết không?
Có thể nói rằng là hành vi hạ nhục hay là.
Bôi nhọ người khác thì đều sẽ bị xử lý nghiêm khắc.
Và đã được quy định rất cụ thể trong các điều luật.
Và mời quý vị tiếp tục theo dõi chương trình.
Theo quy định tại điểm A.
Khoảng 1 điều 8 Luật An ninh mạng năm hai nghìn mười bốn.
2018. Một trong những.
Hành vi bị nghiêm cấm trên môi trường mạng.
Là xúc phạm nghiêm trọng danh dự.
Uy tín, nhân phẩm của người khác.
Những người bóc phốt thường sử dụng.
Mạng máy tính hoặc mạng viễn thông.
Phương tiện điện tử nên nếu.
Xúc phạm nghiêm trọng nhân phẩm, danh dự của.
Người khác sẽ bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Về tội làm nhục người khác theo.
Khoản 2, điều 150.
Bộ luật hình sự năm 2015.
Với khung hình phạt từ 3 tháng.
Đến 2 năm tù.
Nếu hành vi bóc phốt.
Là bịa đặt hoặc lan truyền.
Những điều sai sự thật nhằm xúc phạm.
Nghiêm trọng đến nhân phẩm, danh dự trên.
Mạng xã hội thì có thể bị phạt tù.
Từ 1 năm đến 3 năm.
Theo khoản 2 điều 156.
Bộ luật hình sự năm 2015.